Thưa quý vị, những ngày qua, tình hình an ninh tại một số bang của miền Bắc Myanmar có nhiều diễn biến phức tạp.
Đây cũng là khu vực có đông công dân Việt Nam đang sinh sống và làm việc.
Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar đã khẩn trương xây dựng các phương án bảo hộ công dân.
Đồng thời chủ động tích cực trao đổi với các cơ quan chức năng sở tại.
Đề nghị phía Myanmar có phương án hỗ trợ bảo đảm an ninh an toàn và sinh hoạt cho công dân Việt Nam.
Tạo điều kiện cho công dân Việt Nam rời khỏi khu vực nguy hiểm.
Bộ Ngoại giao tiếp tục khuyến cáo công dân Việt Nam nếu không thật sự cần thiết.
Không nên đến hoặc tránh đến khu vực bang San, bang Kayin và bang Rakhine của Myanmar.
Nếu đang ở khu vực bang Shan, bang Kayin và bang Rakhine của Myanmar.
Thì cần nhanh chóng có phương án chủ động sơ tán an toàn người và tài sản đến nước thứ ba hoặc về Việt Nam.
Thường xuyên theo dõi những thông tin của chính quyền sở tại, cảnh báo của Bộ Ngoại giao.
Cục lãnh sự hoặc Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar để phản ứng kịp thời.
Trong trường hợp khẩn cấp, công dân liên hệ theo số máy.
Đường dây nóng bảo hộ công dân, Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar.
+959 660 888 998, Tổng đài bảo hộ công dân của Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
+84 981 84 84 84, +84 965 41 11.